Để chuẩn bị xây dựng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, sáng nay tại Hà Nội.
Đoàn tiểu ban văn kiện Đại hội 13 do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Bộ phận Thường trực Tiểu ban.
Làm trưởng đoàn đã làm việc với Đảng ủy Công an Trung ương.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã thực hiện nghiêm túc cương lĩnh, bổ sung phát triển năm 2011.
Nghị quyết Đại hội 12 và các nghị quyết Trung ương khóa 12 của Đảng, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Nổi bật là thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước, tiếp tục hoàn thiện chủ trương.
Đường lối, chính sách, pháp luật về bảo vệ an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Kết hợp chặt chẽ giữa bảo vệ an ninh với quốc phòng, đối ngoại, phát triển kinh tế, văn hóa và xã hội.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng chỉ ra những hạn chế bất cập trong công tác bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an.
Gợi mở những vấn đề cần tiếp tục tổng kết thực tiễn và nghiên cứu lý luận.